Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Việt Kim Hách Yong.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội vui mừng nhận thấy, trong 27 năm qua, kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao đến nay.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc đã phát triển mạnh mẽ và ngày càng đi vào chiều sâu và có hiệu quả.
Hàn Quốc đã trở thành một trong những đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về ODA và du lịch, thứ ba về thương mại.
Hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực an ninh quốc phòng, giáo dục đào tạo, du lịch.
Lao động, văn hóa và thể thao cũng ngày càng mở rộng và phát triển.
Trên nền tảng của mối quan hệ hợp tác tốt đẹp, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai nhóm nghị sĩ hữu nghị tăng cường giao lưu hợp tác.
Thúc đẩy hợp tác Việt Nam Hàn Quốc ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và bền vững.
Tăng cường giao lưu trao đổi giữa các cơ quan, ủy ban quốc hội hai nước và nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Chúc mừng Việt Nam đã trúng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Việt cho biết sẽ tiếp tục vun đắp để các lĩnh vực hợp tác hai nước.
Ngày càng phát triển tốt đẹp, sâu rộng và đóng góp tích cực quá trình phát triển và hội nhập của mỗi nước.